Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam.
Và Trung tâm Thông tin Tín dụng Quốc gia Việt Nam tiếp tục triển khai thực hiện.
Chương trình giảm phí dịch vụ lần 2 trong năm 2020.
Theo đó, giảm 50% đối với phí dịch vụ chuyển tiền nhanh liên ngân hàng.
Cho các giao dịch có giá trị từ 500.000 đến 2 triệu đồng.
Phí chuyển tiền sẽ giảm từ 1.800 đồng xuống còn 900 đồng một giao dịch.
Thời gian áp dụng từ ngày 25 tháng 3 đến năm 2020 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Cùng với đó, thực hiện chiết khấu 50% tổng số tiền khai thác sử dụng thông tin tín dụng.
Của tổ chức tín dụng từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 12 năm 2020.